Hôm nay là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Thưa quý vị, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 3709D thuộc Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại Xuân Tùng, địa chỉ tại khối 9.
Phường Quán Bầu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, bắt giữ Nguyễn Tiến Hòa, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm, trưởng dây chuyền kiểm định, Nguyễn Ngọc Thạch và Cao Xuân Đạt là kiểm định viên về hành vi đưa, nhận hối lộ và thu giữ nhiều tài liệu cũng như vật chứng liên quan.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D được Cục Đăng kiểm Việt Nam cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới ngày 26 tháng 4 năm 2021.
Bước đầu xác định từ khi hoạt động đến khi bị bắt giữ, trong quá trình thực hiện đăng kiểm xe cơ giới, các đối tượng đã móc nối với cò và trực tiếp nhận tiền của chủ xe để bỏ qua các lỗi như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải, lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo, đèn xe không đúng quy định.

Nền đường thiếu 50%. Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản đề nghị năm địa phương trên cho phép khai thác cát xây dựng, cát đắp nền tại các mỏ cát của địa phương để cung cấp cho dự án xây dựng đường vành đai 3.
Theo kế hoạch đã được các tỉnh thành gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An ký cam kết, 76 km của dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt khởi công vào tháng 6 năm nay.
Do đó, nếu nguồn cát xây dựng và cát đắp nền đường vẫn còn thiếu và chưa tìm được nguồn cung cấp thì tiến độ dự án sẽ bị ảnh hưởng rất lớn.
Nhằm thúc đẩy thị trường bất động sản, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lập tổ công tác để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của dự án.
Trong đó có 38 dự án được giải quyết và cũng như xử lý dứt điểm.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu trong giai đoạn 2021-2025 sẽ phấn đấu đạt 50 triệu mét vuông sàn.
Trước đó, giai đoạn 2021-2022, thành phố đã có 47 dự án với hơn 28.000 căn hộ được đưa ra thị trường, đạt khoảng 28% kế hoạch đề ra.
Tuy nhiên, nhìn chung các sản phẩm chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân, nhu cầu phát triển của thành phố.
Trong thời gian tới, tp hcm sẽ tập trung giải quyết vướng mắc về thủ tục đầu tư đối với dự án nhà ở xã hội, nhà lưu trú công nhân, cải tạo nhà chung cư cũ.
Cụ thể tập trung vào 18 dự án nhà ở xã hội cũng như 16 dự án chung cư xuống cấp.
Ngoài ra, tp hcm sẽ lập tổ công tác để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt của dự án bất động sản trên địa bàn.
Trong đó có 38 dự án ưu tiên tập trung giải quyết, xử lý dứt điểm trên tổng số 116 dự án.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX vừa thông báo về việc đưa 39,6 triệu cổ phiếu SSN của Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Thủy sản Sài Gòn.
Vào diện hạn chế giao dịch trên sàn Upcom kể từ ngày 20 tháng 2 năm 2023.
Lý do được HNS đưa ra.
Là bởi công ty cổ phần xuất nhập khẩu thủy sản Sài Gòn nhận được quyết định mở thủ tục phá sản của tòa án theo quy định pháp luật về phá sản doanh nghiệp.
Vào tháng 7 năm 2022, SSN đã có đơn yêu cầu hủy bỏ hoặc đình chỉ tạm đình chỉ thi hành quyết định ngày 27 tháng 4 năm 2022.
Của Tòa án Nhân dân tp hcm về việc mở thủ tục phá sản đối với công ty xuất nhập khẩu thủy sản Sài Gòn.
Sau những tranh chấp hợp đồng mua bán hàng hóa với công ty Fortuna.
Đến ngày 15 tháng 2 vừa qua, SSN công bố thông tin về quyết định giám đốc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng số tiền SSN phải thanh toán cho công ty Fortuna là hơn 100,3 tỷ đồng.
Trên thị trường, cổ phiếu SSN đang giao dịch ở mức 3.200 đồng một cổ phiếu, thanh khoản trung bình 10 phiên gần nhất đạt 60.000 đơn vị.
Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam VSD vừa thông báo về việc thực hiện chuyển dữ liệu đăng ký, lưu ký của gần
từ thị trường hồ sơn
Cổ phiếu FLC từ thị trường HOSE sang thị trường Upcom từ ngày 22 tháng 2 năm 2023.
10 triệu cổ phiếu FLC với mệnh giá 10.000 đồng một cổ phiếu, tương đương gần 7.100 tỷ đồng, sẽ được chuyển từ thị trường niêm yết HOSE sang thị trường Upcom.
Thông báo có hiệu lực từ ngày 22 tháng 2.
Lý do chuyển sàn được VSD đưa ra là công ty cổ phần tập đoàn FLC bị hủy niêm yết theo quyết định của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Nhưng vẫn đáp ứng điều kiện là công ty đại chúng phải đăng ký giao dịch trên hệ thống giao dịch Upcom.
Theo quy định của chính phủ trước đó, sau khi cổ phiếu FLC bị Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm hủy niêm yết.
Công ty cổ phần tập đoàn FLC đã gửi thư xin lỗi đến các cổ đông.
Hiện tại, hơn 64.700 cổ đông đang sở hữu khoảng 709,9 triệu cổ phiếu của tập đoàn FLC.
Kính thưa quý vị, sau gần 2 năm triển khai dự án tăng cường năng lực.
Cạnh tranh khu vực tư nhân với tổng ngân sách là 36 triệu đô la Mỹ do Bộ Kế hoạch và Đầu tư hợp tác với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID.
Hợp tác thực hiện đã hỗ trợ kỹ thuật cũng như tài chính cho các doanh nghiệp tư nhân tại Việt Nam.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và định vị thương hiệu trên thị trường khu vực và thế giới.
Dự án tăng cường năng lực cạnh tranh khu vực tư nhân bao gồm 4 hợp phần.
Thứ nhất là tăng cường năng lực quản trị, quản lý và chiến lược của các doanh nghiệp.
Đang tăng trưởng. Thứ hai là nâng cao năng suất và hiệu quả kinh doanh thông qua việc thúc đẩy.
Đổi mới sáng tạo, tăng cường ứng dụng công nghệ. Thứ tư là cải thiện môi trường kinh doanh, tạo thuận lợi.
Cho doanh nghiệp và nền kinh tế phát triển mang tính bao trùm. Và cuối cùng là thúc đẩy các liên kết.
Doanh nghiệp, doanh nghiệp và liên kết ngành.
Các cái gói hỗ trợ của chúng tôi trong các dự án tăng cường năng lực cạnh tranh khu vực tư nhân.
Ở Việt Nam ấy thì chúng tôi được thiết kế nó rất là đặc biệt, nó bao gồm là các cái hoạt động từ là đào tạo.
Cho đến coaching, tư vấn và sau đó thì các doanh nghiệp được tham gia vào các sự kiện kết nối.
Vì vậy là doanh nghiệp thì rất là hào hứng để tham gia vì họ nhận được những cái hỗ trợ mang tính chất.
Là tổng thể, họ đi được đến tận cùng những cái vấn đề mà doanh nghiệp đang mong muốn được giải quyết.
Chúng tôi hy vọng là thông qua những cái sự kiện kết nối sau khi mà đã được đào tạo, được tư vấn.
Thì đây chính là các cái cơ hội để các cái doanh nghiệp tìm đến với nhau, không chỉ là doanh nghiệp Việt Nam.
Tìm đến với nhau mà chúng ta sẽ có các cái cơ hội để các cái doanh nghiệp Việt Nam có thể tìm kiếm.
Và mở rộng được các cơ hội với các doanh nghiệp khác trên thế giới.
Trong khuôn khổ dự án tăng cường năng lực cạnh tranh khu vực tư nhân Việt Nam.
Trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa phía Nam TACS trực thuộc Cục Phát triển Doanh nghiệp.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng đã tổ chức triển khai các chính sách, chương trình hỗ trợ doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa trên địa bàn các tỉnh thành khu vực phía Nam.
Tính từ năm 2017 đến nay thì tôi tổ chức khoảng gần 500 khóa đào tạo cho khoảng 4 đến 50 ngàn các doanh nghiệp.
Thông qua các cái nguồn lực như là cái ngân sách nhà nước và sau đó là tận dụng các cái năng lực, cái nguồn lực của các dự án.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với các dự án, ví dụ như là các dự án của USAID Mỹ.
IBSC của Mỹ và JICA của Mỹ, của Nhật để chúng tôi tổ chức huấn luyện các cái khóa đào tạo cho doanh nghiệp.
Mục đích là để lan tỏa và truyền đạt những kiến thức cho các doanh nghiệp.
Để nâng cao năng lực cho các doanh nghiệp để cạnh tranh trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Mới đây, TACS tổ chức hội thảo tập huấn xây dựng mạng lưới khai vấn Coach.
Cố vấn mentor cho doanh nghiệp nhỏ và vừa đang tăng trưởng ở Việt Nam.
Với sự tham gia của những diễn giả có kinh nghiệm, thành công trong lĩnh vực khai vấn.
Cố vấn và đại diện hàng trăm doanh nghiệp chuyên gia. Từ đó các doanh nghiệp sẽ hiểu rõ hơn.
Về tình hình thực tế hoạt động sản xuất kinh doanh của đơn vị và lựa chọn khung hỗ trợ phù hợp của dự án.
Tôi cũng kỳ vọng là muốn được chia sẻ những cái bài học, kinh nghiệm mà tôi đã từng áp dụng.
Để đưa coaching vào trong việc là xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Đối với coaching thì thực sự đây cũng còn là một cái khái niệm còn tương đối mới ở tại Việt Nam.
Tuy nhiên, nó đã được chứng minh về hiệu quả khi mà dùng coaching để hướng đến việc là tạo sự gắn kết.
Cho nhân viên tạo ra được một cái văn hóa làm việc.
Hướng đến hiệu quả và hướng đến sự phát triển bền vững.
Cách thức để chúng tôi có thể xây dựng được một cái mạng lưới mentor cho mình.
Điều đầu tiên ý, thì như tôi đã nói, mentor là người vô cùng quan trọng.
Với kinh nghiệm của mình thì họ giúp chúng ta khai sáng được cái hành trình của chúng ta đi.
Và giảm thiểu cho cá nhân hay là doanh nghiệp những cái tổn thất, những cái rủi ro trong cái hành trình mà chúng ta đang hướng tới.
Họ tạo cho chúng ta cái niềm tin, động lực và cái niềm đam mê cho cái hành trình mà chúng ta phát triển. Dự án đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ cung cấp hỗ trợ kỹ thuật và tài chính cho 5.000 doanh nghiệp nhỏ đang tăng trưởng, nâng cao năng suất, hỗ trợ 240 doanh nghiệp gia nhập thành công thị trường khu vực và quốc tế. Định.
Từ cơ sở đó, công cụ chatbot cùng trí tuệ nhân tạo mở có thể quét từ khóa để đưa đến câu trả lời cho người quan tâm.
Từ tháng 11 năm 2022, khi ChatGPT vừa được giới thiệu ra thị trường.
Thì nhiều trung tâm môi giới bất động sản tại Mỹ đã áp dụng cho công việc của nhân viên.
Hiệu quả rõ rệt nhất là nhân viên môi giới tiết kiệm nhiều thời gian khi soạn thảo văn bản gửi khách hàng.
Thậm chí các văn bản liên quan pháp lý cũng được công cụ này học hỏi nhanh chóng.
Ngay tại Việt Nam đã có một số công ty, chẳng hạn như một số PropTech hoặc là một số.
Cơ quan nhà nước cũng đã ứng dụng công nghệ dữ liệu lớn cũng như AI vào tra cứu thông tin.
Cũng như là sắp xếp dữ liệu cho người dân. Cũng.
Ta cũng nói thêm về một số tích cực ChatGPT này đối với lại người sử dụng.
Đó là nó rất là thông minh và rất là tiện dụng để cho người dân có thể là tra cứu thông tin rất là nhanh.
Do tiếp cận được kho dữ liệu mở ở nhiều lĩnh vực khác như địa lý, du lịch, văn hóa vùng miền.
Nên công việc soạn văn bản giới thiệu một sản phẩm cần bán, tiết kiệm thời gian rõ rệt cho người môi giới.
Tuy nhiên, công việc môi giới bất động sản bên cạnh tính chính xác về pháp lý và thông số.
Còn phụ thuộc vào yếu tố cá nhân hóa.
Đến thời điểm hiện tại, ChatGPT hay chatbot AI đang là trợ lý hiệu quả cho nhân viên lĩnh vực này.
Chứ chưa thể thay thế hoàn toàn để thuyết phục khách hàng xuống tiền cho một dự án.
Đứng dưới góc độ của doanh nghiệp thì rõ ràng bất cứ một cái ứng dụng khoa học kỹ thuật công nghệ nào.
Nó cũng đều sẽ hỗ trợ một cách tốt nhất đối với cái việc vận hành.
cũng như là giải quyết những cái câu chuyện
Câu chuyện liên quan đến năng lực con người.
Cho nên nếu mà doanh nghiệp, bản thân các doanh nghiệp bất động sản.
Chúng ta có thể sử dụng những cái công cụ đó truyền đạt hoặc là đào tạo cho nhân viên một cách tốt nhất.
Thì họ cũng sẽ sử dụng để cho phục vụ cho cái mục đích tìm kiếm thông tin, trình bày.
Hoặc là giải quyết các cái vấn đề liên quan đến thảo luận các cái thông tin, vân vân.
Một tính năng đáng chú ý của bot trí tuệ nhân tạo là kiểm soát phát hiện rủi ro để phát những cảnh báo.
Do đó, nhiều chương trình phát triển đang xây dựng các chatbot AI.
Tư vấn người mua bất động sản, thậm chí tư vấn cho chính đội ngũ môi giới.
Về các rủi ro pháp lý, rủi ro tài chính của một dự án.
Thách thức đặt ra là đơn vị nào sẽ đào tạo cách nhận diện rủi ro cho công nghệ máy học.
Tránh những trường hợp cạnh tranh không lành mạnh.
Learning machine, có nghĩa là công nghệ học máy học.
Và nó cũng chỉ học được khi những cái thông tin, những thông tin của một cái nhóm người nào đó dạy.
Những thông tin đưa ra có thể là họ không phải là những thông tin chính xác.
Thành ra mọi người không nên mù quáng tin vào cái thông tin của ChatGPT.
Ai sẽ đưa bài học cho ChatGPT?
Và có phải là cơ quan nhà nước hay không, hay là một người dân nào đó.
Chúng ta đã thấy rất nhiều nền tảng mở khi mà đóng góp thông tin.
Cái cổng thông tin của họ thì thông tin rất là láo nháo và chúng ta không thể kiểm chứng được.
Thì đối với ChatGPT hoặc là những ứng dụng liên quan tới AI trong tương lai.
Thì bản thân tôi hy vọng rằng là sẽ có một cơ quan hữu quan tham gia cùng.
Để cung cấp thông tin, để có thể dạy cho ứng dụng này những cái bài học đúng nhất.
Cùng vấn đề đặt ra về sự thay thế của bot.
AI nói chung, ChatGPT nói riêng với công việc của con người.
Thì trong ngắn hạn năm nay, tính thay thế sẽ chưa rõ nét bởi còn vướng vào yếu tố trách nhiệm dân sự.
Tất cả thông tin của một công cụ số đến người dùng đều dừng lại ở phạm trù gợi ý.
Không có bất kỳ ràng buộc pháp lý nào nên độ rủi ro đang rất cao. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.